Ngày 16 tháng 10 tại Đà Nẵng, Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam, Hiệp hội các doanh nghiệp rượu châu Á Thái Bình Dương và Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Đà Nẵng đã tổ chức diễn đàn Phụ nữ với an toàn giao thông lần thứ hai, tập trung vào chủ đề Phụ nữ lên tiếng uống có trách nhiệm, hưởng ứng năm an toàn cho phụ nữ và trẻ em 2000.
Diễn đàn tích hợp các hoạt động như tham luận về thực trạng hậu quả do vi phạm nồng độ cồn khi tham gia giao thông, trách nhiệm của phụ nữ trong tham gia bảo đảm an toàn giao thông, tuyên truyền uống có trách nhiệm, trách nhiệm của chính quyền cộng đồng trong tuyên truyền uống có trách nhiệm, đồng thời đề xuất các giải pháp tăng cường giao lưu sáng kiến truyền thông uống có trách nhiệm.
chương trình được các đơn vị thực hiện từ năm hai nghìn mười
Riêng năm 2019, hoạt động này đã triển khai tại 5 tỉnh thành phố gồm Đà Nẵng, Khánh Hòa, Quảng Trị, Đắk Lắk và Bình Phước với tổng số 15 câu lạc bộ, 30 lớp tập huấn và nhiều cuộc giao lưu sáng kiến bằng hình thức sân khấu hóa, lan tỏa thông điệp uống có trách nhiệm từ nhiều góc độ nhằm xây dựng hành vi tốt, không lạm dụng đồ uống có cồn, góp phần giảm thiểu tình trạng mất trật tự an toàn giao thông và bảo đảm an toàn giao thông trong cộng đồng.